Một vụ cháy vừa xảy ra lúc 15 giờ hôm nay tại chi nhánh công ty sản xuất đồ gỗ ở phường Hố Nai.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Tính đến 17 giờ cùng ngày, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Đồng Nai đã cơ bản khống chế được ngọn lửa và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại chi nhánh công ty.
Chuyên sản xuất gỗ ở khu phố 13, phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, sau đó lan rộng ra hàng trăm.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động 4 xe chuyên.
Dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với lực lượng công an, dân quân.
Phường Hố Nai tham gia dập lửa. Lúc này, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai phải dùng mặt nạ.
Chống độc, bình oxy để tiếp cận hiện trường từ bên trong, đồng thời tháo dỡ một phần khung tôn của.
Nhà xưởng ở phía ngoài để khói thoát ra ngoài. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến.
Nhiều sản phẩm gỗ thành phẩm bị thiêu rụi và một phần nhà xưởng bị sập, hư hỏng nặng.